Vào ngày 19 tháng 6, Bình điều khiển xe tải chở gỗ dăm mang biển kiểm soát 76K 5057 chạy trên quốc lộ 24, khi đến địa bàn thôn Hóc Kè, xã Ba Động, huyện Ba Tơ.
Trong lúc vượt qua một ô tô cùng chiều đã đâm vào xe máy biển kiểm soát 76 K 1 0220.
Do anh Lê Văn Diệp ở thị trấn Ba Tơ, huyện Ba Tơ điều khiển.
Trên xe chở vợ là chị Trần Việt Nhật cùng hai đứa con là cháu Lê Trần Trâm Anh và Lê Quốc Thái về thăm ngoại ở huyện Đức Phổ.
Ô tô chở gỗ răm đã kéo lê xe máy và bốn người một đoạn gần 10 mét mới dừng lại.
Khiến cả bốn người trong gia đình anh Diệp tử vong.